Đây cũng là sinh kế mới với hy vọng giúp các hộ dân nơi đây thoát nghèo.
Tuy nhiên, khi chuẩn bị xuất bán, người dân bơm nước biển vào các hồ để thay nước mới cho tôm.
Thì tôm phát bệnh và chết hàng loạt.
Trước tình hình đó, nhiều hộ chưa thay nước cũng đang phải tìm cách bán tháo với giá rẻ.
Chỉ từ 30 đến 40 nghìn đồng trên 1 kg, không bằng một nửa giá tôm thương phẩm.

Bốn tháng, người nuôi phải bỏ ra gần 1 tỷ đồng, giờ phải bán tháo với giá rẻ, mỗi ao nuôi phải chịu lỗ hơn 500 triệu đồng.
Với 5 ao nuôi, gia đình ông Trương Quốc Tuấn ở xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy đang lỗ 2,7 tỷ đồng.
Một con số quá lớn đối với mọi người dân nơi đây.
Chính quyền địa phương đang khuyến cáo người dân tạm ngưng bơm nước biển vào nuôi tôm.
Đợi cho đến khi nào môi trường nước biển ổn định trở lại mới lên phương án triển khai nuôi vụ mới.
Vì có những cái hồ này đáng lẽ là thu là chỉ có cần khoảng độ một tháng nữa là thu có thể 15 đến.
Nhưng trong lúc đó là phải thu non bán là chỉ có là khoảng độ 5 tấn, 3 tấn.
Nhưng mà lúc đó là thị trường ăn là đa số Trung Quốc và Thái Lan, Hà Nội, Hải Phòng.
Nhưng mà điều khi đến khi mà cái biển này là gây nên một phát là tôm bị ép giá.
Để dài ngày là không nảy mà tôm sẽ chết, nhưng mà bán là bị ép giá.
Các nơi là Thái Lan, Trung Quốc chỉ là ép giá vẫn không mua nữa, chứ cũng rất thiệt hại nặng nề nhất.
Những hộ nuôi tôm không dám bơm nước mặn vào hồ.
Thì thí điểm bơm nước ngọt và bù khoáng cho tôm.
Làm như vậy thì giữ được tôm, nhưng chi phí lại tăng thêm mỗi hồ nuôi khoảng 200 triệu đồng.
Nếu không vay được ngân hàng để có tiền bù khoáng cho tôm.
Thì người nuôi cũng đành phải chấp nhận nhìn tôm chết. Thì giống như một hộ nuôi trồng thủy sản ở đây là cả cái vùng này là đầu tư trên 60 tỷ. Đó. Nhưng mà chính bản thân bác cái đầu tư là trên là 15 tỷ. Nhưng thực chất vay ngân hàng nông nghiệp phát triển nông thôn là chỉ cho 200 triệu thôi. Nhưng mà chỉ lên Vietcombank mới cho được 300 triệu. Không bằng các cái nơi khác á, là miền ruộng là họ vay họ bằng chỉ nuôi là khoảng độ 50 con heo với 30 con bò thôi. Đó, cho nên rất khó khăn.
Nếu như ngân hàng chỉ cho vay khoảng 200 đến 300 triệu đồng so với chi phí bỏ ra nuôi tôm.
Thì đây là một số tiền quá nhỏ.
Nhìn cảnh tôm chết hàng loạt, người dân không khỏi xót xa.
Người dân nơi đây rất mong chính quyền địa phương, ngân hàng cũng như nhà nước có chính sách hỗ trợ.
Để người dân nơi đây.
Khắc phục hậu quả cũng như tiếp tục con đường làm ăn.
Hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã tổ chức tổng kết 15 năm thực hiện phong trào.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trong 15 năm qua, phong trào xây dựng gương người tốt việc tốt.
Và các điển hình tiên tiến được triển khai rộng rãi tại cơ sở.
Đến nay, toàn tỉnh Ninh Bình có hơn 250.000 gương.
Người tốt việc tốt được suy tôn ở các cấp.
Trong đó cấp tỉnh có hơn 12.000 lượt người, cấp huyện có 90.000 lượt người.
Cấp xã có 100.000 lượt người, tạo nên tấm gương sáng có sức lan tỏa trong toàn tỉnh.
Bên cạnh đó, cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Được quán triệt và triển khai ở các huyện, thành phố trong tỉnh.
Nhờ vậy hàng năm, số hộ khá giàu tăng lên, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo ở Ninh Bình.
Chủ tịch nước đã trao tặng bằng công nhận danh hiệu nghệ sĩ ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Đối với bà Đỗ Thị Hòa và ông Phạm Ngọc Giới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình tặng bằng khen cho 33 tập thể, 11 cá nhân và 8 gia đình có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng khu dân cư văn hóa.
Như chúng tôi đã đưa tin, tại thành phố Hội An.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức hội thảo khoa học quốc tế.
Trùng tu chùa Cầu, quan điểm và giải pháp.
Tại hội thảo này, các nhà khoa học Việt Nam và Nhật Bản đã đưa ra nhiều giải pháp trùng tu, bảo tồn di tích Chùa Cầu.
Theo các nhà quản lý thì đến nay di tích chùa Cầu Hội An đã trải qua 7 lần tu bổ.
Nhưng hiện di tích này đang có nguy cơ xuống cấp trầm trọng nên cần phải có giải pháp trùng tu cấp thiết, bài bản và lâu dài.
Chùa Cầu hay còn gọi là cầu Nhật Bản, Lai Viễn Kiều, được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa quốc gia vào năm 1990.
Là biểu tượng của khu phố cổ Hội An, di sản văn hóa thế giới.
Đây là cầu cổ duy nhất ở Hội An với tên gọi đã đi vào ca dao, dân ca Hội An xứ Quảng.
Hội An có một cái câu là thượng chùa Cầu, hạ Âm Bổn.
Đầu trên thì chùa Cầu mà đầu dưới là chùa Âm Bậu.
Nó đánh dấu cái mốc phát triển về mặt giá trị lịch sử của Hội An.
Chùa Cầu là có một cái đặc biệt, chùa thì người Nhật Bản làm, cầu là người Hoa làm.
Và bằng kiến trúc của người.
Người Việt Nam thể hiện cái sự hội nhập và Hội An là một nơi mở cửa đầu tiên.
Ý nghĩa thứ ba nó ý nghĩa tâm linh.
Vì ở đó thờ thần Trấn Vũ Bát Đế là dễ tê ương trong lũ lụt.
Do đó, vấn đề đối với chùa Cầu nó ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với người Hội An.
Đến nay, chùa Cầu đã trải qua 7 đợt tu bổ lớn.
Nhưng hiện di tích này đang đứng trước nguy cơ xuống cấp trầm trọng.
Hàng ngày chùa Cầu phải đón tiếp lượng khách trung bình từ 4.000 lượt khách.
Sự biến chuyển dòng chảy của khe Ồ Ồ tại địa điểm chùa Cầu.
Và môi trường ẩm ướt của sông nước.
Đang làm cho các mố trụ cầu bị hư hỏng, mục rỗng.
Hơn nữa, chùa Cầu nằm ở ngay vùng rốn lũ của Hội An.
Vị trí này có dòng nước chảy rất mạnh.
Mỗi khi có lũ lụt nên càng tạo thêm nguy cơ mất an toàn cho di tích.
Chùa cầu đã xuống cấp khá là nghiêm trọng.
Các kết cấu chịu lực chính là đã rất là yếu.
Và đặc biệt kết cấu khung gỗ bên trên.
Đã bị mục rất là nhiều.
Và kết cấu mố trụ ở bên dưới thì đã bị nứt nẻ và bị bào mòn.
Ở góc độ mà tu bổ di tích.
Thì chúng ta phải thực hiện theo đúng cái quy trình của nó.
Tức là chúng ta phải phục hồi các kết cấu này đưa về nguyên trạng.
Đấy, đối với những kết cấu mà không còn đủ khả năng chịu lực.
Thì khi chúng ta sửa chữa hoặc thay thế.
Thì cũng phải phục hồi.
Chúng ta cũng tạo ra những cái hình dáng, kích thước, màu sắc.
Cho nó phù hợp với cái kết cấu.
Có như thế thì mới giữ được cái.
Cái bản sắc riêng.
Của ngôi chùa này.
Tại hội thảo khoa học quốc tế lần này.
Các nhà khoa học, chuyên gia của Việt Nam và Nhật Bản.
Đã nêu bật giá trị lịch sử, văn hóa của di tích Chùa Cầu.
Tình trạng kỹ thuật, kết cấu địa tầng, kiến trúc của di tích này.
Qua đó đưa ra các giải pháp kỹ thuật về trùng tu, tôn tạo di tích.
Nhằm bảo tồn tính chân xác.
Và phát huy bền vững các giá trị văn hóa, lịch sử, kiến trúc nghệ thuật của di tích.
Gắn liền với phát triển kinh tế xã hội, du lịch của thành phố Hội An.
Tiêu chính chúng ta là làm sao để cho cái di tích này.
Nó vẫn được tồn tại lâu dài.
Để phát huy cái giá trị của nó cho thế hệ mai sau.
Nhưng qua hội thảo chúng ta nghiên cứu thật kỹ lưỡng.
Để xem có ngoài cái quan điểm rồi có giải pháp kỹ thuật.
Để chúng ta có thể tiến hành.
Có thể từng phần hay là toàn bộ.
Thì chúng ta sẽ căn cứ vào cái giải pháp kỹ thuật.
Nếu giải pháp kỹ thuật đảm bảo thì chúng ta có thể làm lại.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo được tất cả.
Những nguyên tắc, những quy định của UNESCO.
Cũng như cái quy định về bảo tồn cái di tích.
Di tích Chùa Cầu đang xuống cấp.
Và cần có giải pháp trùng tu tôn tạo.
Nhưng vấn đề này phải được quy hoạch bài bản.
Và tính toán kỹ lưỡng.
Việc trùng tu sửa chữa di tích.
Phải bảo đảm gìn giữ tối đa các yếu tố gốc cấu thành của công trình.
Bảo đảm tính xác thực, hạn chế tối đa mọi sự thay đổi.
Làm sai lệch nội dung, vẻ đẹp vốn có của di tích lịch sử Chùa Cầu.
Trong phần tin tiếp theo.
Xây dựng lòng tin của người tiêu dùng.
Từ thực phẩm an toàn minh bạch.
Đêm võ đài xứ Nẫu góp phần bảo tồn.
Và thúc đẩy phong trào võ thuật.
Hiện nay, việc lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Trong trồng trọt, thuốc kháng sinh trong chăn nuôi.
Và chất bảo quản trong chế biến thực phẩm.
Đang ngoài tầm kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Thực phẩm không an toàn trở thành mối lo.
Ngày càng tăng trong xã hội.
Chính vì vậy, vấn đề đặt ra là.
Cần xây dựng lòng tin của người tiêu dùng.
Từ sự minh bạch của thực phẩm.
Mới đây, sản phẩm cháo tươi bổ dưỡng.
Của thương hiệu SG Food.
Một trong 88 sản phẩm.
Nhóm sản phẩm tiêu biểu của 80 doanh nghiệp.
Đã vinh dự nhận giải thưởng.
Bông lúa vàng Việt Nam lần thứ hai.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trao tặng.
Đây là giải thưởng dành cho những sản phẩm.
Nhóm sản phẩm công trình nghiên cứu khoa học.
Giống cây trồng, vật tư, thiết bị hàng hóa.
Có thương hiệu uy tín trên thị trường.
Thí dụ như Sài Gòn Food của chúng tôi.
Có một cái dòng sản phẩm là cháo tươi.
Chúng tôi không sử dụng chất bảo quản.
Nhưng mà chúng tôi phải giải thích.
Với người tiêu dùng rất là nhiều về cái công nghệ này.
Nhưng mà chúng tôi làm một cách rất là đơn độc.
Nhưng mà bây giờ nếu như có hội.
Thực phẩm lương minh bạch thì chúng tôi tin rằng.
Qua hội chúng tôi sẽ chứng minh sẽ.
Hội sẽ truyền thông.
Để mà giúp đỡ cho chúng tôi.
Làm sao đó cho người tiêu dùng hiểu rõ.
Rằng là sản phẩm của chúng tôi là.
Với cái công nghệ đó thì không sử dụng chất bảo quản.
Một khảo sát nhanh ngay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có đến gần 50% số người tham gia hội thảo.
Chung tay xây dựng nền sản xuất.
Thực phẩm an toàn, minh bạch.
Cho biết không tin sản phẩm có chứng nhận.
Sự nghi ngờ và hoang mang.
Vẫn là yếu tố hiện diện.
Trong tâm trí người tiêu dùng.
Vì vậy, mục đích của việc hình thành FTA.
Là liên kết chuỗi trách nhiệm.
Với xã hội, môi trường.
Để tạo ngành sản xuất thực phẩm an toàn.
Và cung cấp những sản phẩm bảo đảm.
Chất lượng, liên kết cùng xây dựng.
Ngành công nghiệp thực phẩm an toàn cho sức khỏe.
Lành mạnh cho người tiêu dùng.
Và có trách nhiệm xã hội.
Cũng rất nhiều doanh nghiệp người ta.
Người ta là.
Những người trung thực có trách nhiệm.
Người ta muốn có trách nhiệm xã hội.
Thì người ta sẽ tham gia.
Cái cộng đồng này nó có thể ban đầu.
Nó không có lớn nhưng tôi rất là mong muốn.
Ngày càng lớn lên để.
Cái thị phần, cái vị trí.
Của cái sản phẩm.
An toàn minh bạch nó sẽ ngày càng chiếm lĩnh.
Mà có vị trí vững chắc trên thị trường.
Và lấn át cái.
Sản phẩm mà không an toàn, không minh bạch.
Hiện nay có thể nói là.
Nhãn an toàn nhưng mà không minh bạch.
Thì chúng ta cũng phải làm sao.
Để cho nó bớt những cái sản phẩm như vậy.
Trên thị trường.
Thực phẩm an toàn.
Đòi hỏi sự minh bạch, đó là.
Yêu cầu cấp thiết của người tiêu dùng.
Minh bạch trong sản phẩm thực phẩm vừa liên quan.
Đến vấn đề đạo đức, sự trung thực.
Vừa liên quan trực tiếp đến các vấn đề.
Kỹ thuật quy trình. Khi người tiêu dùng.
Mua thực phẩm muốn biết và.
Truy xuất được nguồn gốc, xuất xứ của sản phẩm.
Sẽ cảm thấy yên tâm hơn.
Bởi khi đó có sự cố xảy ra.
Cơ quan chức năng có thể truy tìm.
Nơi sản xuất ở đâu, ai làm ra.
Sản phẩm đó để xử lý. Do đó.
Thực phẩm an toàn cần phải minh bạch.
Là điều cần thiết. Các nhà sản xuất.
Chân chính phải biết cách tự bảo vệ.
Cùng đứng về một phía và liên kết.
Lại với nhau để cùng phát triển.
Thị trường cho thực phẩm an toàn.
Thưa quý vị, trên thị trường.
Người tiêu dùng không khó để tìm những sản phẩm.
Được gắn nhãn hữu cơ đang bày bán.
Tuy nhiên, ít ai biết các cơ quan chức năng.
Ở Việt Nam chưa ban hành được tiêu chuẩn.
Quy chuẩn về sản phẩm hữu cơ.
Vậy ai và tổ chức nào chứng nhận?
Cho những sản phẩm hữu cơ đang lưu hành.
Đây là hợp tác xã trồng rau.
thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vùng nguyên liệu cung cấp rau được gọi là.
Hữu cơ cho một số chuỗi cửa hàng phân phối.
Thực phẩm nông sản trong nội thành Hà Nội.
Khác với những vùng rau an toàn thường thấy.
Ở đây người nông dân canh tác khá thủ công.
Không có nhà kính hiện đại.
Không sử dụng hóa chất.
Quy trình của cái làm rau hữu cơ này.
Thì nó cũng rất chi là nghiêm ngặt.
Chẳng hạn như là mình.
Tưới trộm cái phân hóa học.
Vào mà sẽ bị.
Liên nhóm họ đi thanh tra và họ sẽ thử.
Cái test nhanh đấy và mình sẽ bị vi phạm.
Cái đấy thì mình sẽ bị phạt.
Nhẹ thì là bị phạt từ 5 đến.
Triệu đồng. Nếu mà.
Vẫn vi phạm tiếp thì sẽ.
Bị đuổi ra khỏi liên nhóm, không được.
Làm cái rau hữu cơ này nữa.
Và đây là một trong những cửa hàng.
Phân phối những sản phẩm của người dân trồng.
Rau hữu cơ Sóc Sơn bằng cảm quan.
Người tiêu dùng cũng thấy an toàn.
Khi mà mẫu mã sản phẩm không quá tươi tốt.
Những cái loại rau.
Mà người ta ghi là.
Rau hữu cơ đây, ví dụ như này này.
Thì bản thân là nó trông nó cũng không được đẹp mắt.
Bằng giống như của các cụ thì mình ngày xưa trồng ấy.
Nó không được đẹp mắt nhưng mà.
Thực sự là ăn nó ngon hơn nhiều.
Tuy nhiên, người tiêu dùng mới.
Chỉ chấp nhận sản phẩm hữu cơ bằng chính.
Cảm quan của mình trong khi sản phẩm có.
Bảo đảm đúng tiêu chuẩn hữu cơ hay không.
Thì chưa có ai có thể trả lời được chính xác.
Hiện chưa có cơ quan nào ban hành.
Quy chuẩn về sản phẩm hữu cơ và vì thế.
Ở Việt Nam và cũng chưa có tổ chức.
Nào được chỉ định chứng nhận cho sản phẩm.
Hữu cơ. Trong khi đó, theo đại diện của.
Các tổ chức chứng nhận quốc tế thì.
Tiêu chuẩn hữu cơ cao hơn các tiêu chuẩn.
Gap, Global Gap với nhiều quy định.
Khắt khe hơn.

không có ai chứng nhận cho mình
Đi chứng minh với người ta, đúng không? Còn có cái bằng đấy thì chú có cái bằng tốt nghiệp đại học đấy thì tôi tốt nghiệp đại học như này như này nữa. Bây giờ không có ai chứng nhận cho mình. Hiện nay hiểu biết về cái tiêu chuẩn organic của.
Của mọi người chưa.
Chưa có hoàn chỉnh chứ không phải là.
Là lái nhưng mà chưa hoàn chỉnh.
Tức là không chỉ là sử dụng.
Phân hữu cơ là đủ.
Gọi là được chứng nhận.
Nông nghiệp hữu cơ, đúng không ạ? Không phải.
Là không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Mà nó còn rất là nhiều cái yêu cầu khác nữa.
Những người nông dân đang trồng rau.
Tại Sóc Sơn cũng thừa nhận họ mua.
Giống là những hạt giống bình thường về tự.
Xử lý chứ chưa có giống được chứng nhận.
Hữu cơ. Như vậy, để tránh tình trạng.
Gắn nhãn mác không đúng như hiện nay.
Thì ngoài việc tăng cường kiểm tra xử lý.
Các vi phạm, các cơ quan chuyên môn của Việt Nam.
Cũng cần sớm nghiên cứu ban hành.
Tiêu chuẩn sản phẩm hữu cơ nhằm bảo đảm.
Quyền lợi cho các nhà sản xuất và người tiêu dùng.
Tại tỉnh Ninh Bình những năm gần đây nhờ quan tâm.
Chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Áp dụng khoa học kỹ thuật và sản xuất nên.
Sống của đồng bào dân tộc Mường ở xã Cúc Phương.
Huyện Nho Quan được cải thiện rõ rệt.
Ngày càng xuất hiện nhiều mô hình sản xuất.
Kinh doanh giỏi với thu nhập từ 100 triệu đồng.
Một năm trở lên.
Gia đình ông Đinh Minh Châu.
Ở thôn Sấm 2 vốn là hộ nghèo.
Sau khi phục viên trở về.
Ông Châu đã mạnh dạn đi vay lãi.
Để mua trâu bò về nuôi. Đến nay.
Gia đình ông đã hình thành mô hình kinh tế.
Tổng hợp trồng rừng kết hợp.
Với chăn nuôi mang lại thu nhập cao.
Về nghỉ cái là bắt đầu là về.
Cùng với vợ con bàn bạc là.
Xây dựng cái mô hình nguồn thu.
Đầu tiên là cái con dê.
Nó ăn cỏ nước lã.
Đầu tiên là cho nó sinh lời.
Bắt đầu là triển khai các con khác luôn.
Như là con hươu.
Rồi con ong, rồi con lợn.
Lợn chủ yếu là lợn nái để bán lợn sữa.
Một năm thì trừ chi phí đi.
Thì còn khoảng được 4 năm.
Còn tổng thu thì.
Chắc chắn nó cũng được 700-800.
Còn tại thôn Sấm Ba.
Mặc dù điều kiện tự nhiên khắc nghiệt.
Song được các đoàn thể giúp đỡ.
Về vốn và kỹ thuật trồng trọt chăn nuôi.
Nên nhiều hộ gia đình ở đây.
Đã chuyển đổi diện tích khô hạn.
Sang trồng cỏ voi để nuôi trâu bò.
Dê cho thu nhập gấp 3 lần trồng lúa.
Nói chung gia đình thì.
Phát triển kinh tế.
Thứ nhất là vừa làm ruộng.
Và kết hợp chăn nuôi.
Chăn nuôi trâu bò.
Nói chung là.
Có năm thì được hơn trăm.
Nếu năm nào mà con nuôi nó phát triển mạnh.
Nó sinh sản đều.
Thì kết hợp với.
Có năm được hơn trăm.
Trong thời gian qua là.
Hội nông dân luôn bám sát.
Nghị quyết của Đảng ủy.
Chuyển giao về.
Nông nghiệp, nông dân, nông thôn.

Có thu nhập từ 100 triệu trở lên.
Điển hình như.
Hộ ông Châu, ông Thi.
Ông Châu thì xóm 2, ông Thi thì xóm 3.
Với ông Chiến xóm 2.
Mạnh dạn đầu tư.
Phát triển về con nuôi, tất cả các loại con nuôi.
Ở xã Cúc Phương.
Hàng trăm diện tích khô hạn, năng suất lúa bấp bênh.
Đã được xã chuyển sang trồng.
Cỏ voi để phục vụ chăn nuôi đàn gia súc.
Như trâu, bò, hiêu, dê.
Đối với xã Cúc Phương.
Nhằm nâng cao.
Thu nhập cho bà con nhân dân.
Phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo.
Đối với xã Cúc Phương.
Đang tập trung vào chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đặc biệt là đối với cây trồng.
Thì chúng tôi đã chuyển đổi từ.
Cây có giá trị kinh tế thấp.
Chuyển sang cây hàng hóa.
Có giá trị kinh tế.
Nâng cao cái diện tích và cái.
Thu nhập 1 ha canh tác.
Bằng cách làm mới trong chuyển đổi.
Giống cây, vật nuôi.
Cùng với đưa khoa học kỹ thuật vào đồng ruộng.
Đồng bào dân tộc Mường ở xã Cúc Phương.
Nho Quan, Ninh Bình.
Ngày càng cải thiện cuộc sống.
Hàng năm đều có thêm nhiều gia đình.
Vượt qua đói nghèo, vươn lên làm giàu.
Bắt đầu từ cuối tháng 3 năm 2000.
Vào mỗi thứ bảy hàng tuần.
Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Chương trình thi đấu đêm võ đài xứ Nẫu.
Đã diễn ra trong sự chào đón nồng nhiệt.
Của người dân đất võ Bình Định.
Chương trình Đêm Võ Đài Xứ Nẫu.
Được ngành văn hóa thể thao.
Và Du lịch tỉnh Bình Định.
Tổ chức ở quy mô cấp tỉnh.
Và có sự liên kết phối hợp với các đơn vị.
Võ thuật trong khu vực.
Không chỉ so tài trên sân đấu.
Mỗi võ sĩ khi lên sàn đài.
Đều có cơ hội để giới thiệu cho người xem.
Về thân thế, dòng võ của mình.
Cùng với đó là nêu bật những đặc trưng riêng.
Các thế đánh, bài võ đặc sắc nhất.
Của võ đường.
Bản thân võ sĩ trước khi thi đấu đối kháng.
Cũng phải biểu diễn một đoạn trong.
Bài quyền đặc trưng của môn phái.
Đây không chỉ là cách giới thiệu đến khán giả.
Thông tin về những dòng võ.
Có lịch sử lâu đời ở Bình Định.
Mà còn góp phần gìn giữ những nét tinh hoa.
Rất riêng của các môn phái.
Mà tôi thấy là.
Cổ truyền Bình Định.
Là một đơn vị.
Nhất nhì ba trong Việt Nam.
Mà đang hình thành và phát triển đi lên.
Các trận đấu ở đêm võ đài xứ Nẫu.
Diễn ra hấp dẫn, kịch tính.
Có chất lượng chuyên môn cao.
Được khán giả nhiệt tình hưởng ứng.
Sau 4 tháng tổ chức sàn đấu.
Đã có hàng trăm võ sĩ thượng đài.
Cống hiến những chiêu thức võ thuật đẹp mắt.
Ấn tượng, làm nức lòng khán giả.
Việc tổ chức thi đấu võ đài.
Hàng tuần đã tạo sân chơi thiết thực.
Cho các võ đường trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Các võ sĩ có cơ hội giao lưu.
Thể hiện và gìn giữ những tinh hoa của môn phái.
Nhờ đó chất lượng chuyên môn.
Của các võ sĩ ở địa phương.
Cũng sẽ được nâng cao thêm.
Khi mà nhắc tới võ cổ truyền.
Thì nói chung là cái môn võ dân tộc.
Thì ai cũng yêu quý.
Em thấy cảm giác là nó rất là.
Cảm giác nó khó diễn tả lắm.
Nó yêu thích.
Đêm võ đài xứ Nẫu.
Đã góp phần quan trọng vào công tác.
Bảo tồn văn hóa theo cách thức sinh động.
Mang tính quảng bá cao.
Tham gia hoạt động này, người xem không chỉ.
Được chứng kiến những thế võ độc đáo.
Từ các trận đấu mà còn tìm hiểu thêm.
Về nguồn gốc, tinh hoa của võ cổ truyền.
Bình Định, góp phần bảo tồn.
Và thúc đẩy phong trào võ thuật mà còn.
Hướng tới một mục tiêu làm phong phú.
Hơn các sản phẩm du lịch cho địa phương.
Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền.
Do muỗi vằn đốt người gây ra.
có thể dẫn đến tử vong. Hiện chưa có vaccine.
Phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu.
Để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng.
Mọi người hãy đậy kín.
Tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng.
Diệt bọ gậy bằng cách.
Thả cá vào lu, chum, vại, bể chứa nước.
Và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên.
Thường xuyên thay nước bình hoa.
Đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh.
Bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy.
Vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu.
Phế thải như chai lọ, vỏ dừa.
Lốp, vỏ xe cũ.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt.
Ngay cả ban ngày.
Với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất.
Để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế.
Để được khám và tư vấn điều trị.
Không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết.
Là trách nhiệm của mọi nhà.
Không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Trong phần tin thế giới.
Thêm một nhóm Taliban ly khai.
Ở miền nam Afghanistan.
Colombia mở cửa biên giới với Venezuela.
Nhóm vũ trang ly khai mới của Taliban.
Có tên là mặt trận Dadullah.
Vừa tuyên bố sự hiện diện của mình.
Tại tỉnh Zabul, miền nam Afghanistan.
Cầm đầu mặt trận Dadullah.
Cháu trai của thủ lĩnh Taliban.
Bị tiêu diệt cách đây 10 tháng.
Đây là nhóm ly khai thứ ba của Taliban kể từ khi thủ lĩnh sáng lập Taliban.
Bị tiêu diệt hồi tháng 8 năm 2015.
Được biết, những tay súng ủng hộ.
Mặt trận Dadullah hoạt động tại
Trong số 34 tỉnh thành của Afghanistan.
Và sẽ tiếp tục nhằm vào các mục tiêu.
Là lực lượng nước ngoài ở nước này.
Cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Đang có chuyến thăm chính thức 4 ngày.
Tới Trung Quốc theo lời mời của Thủ tướng Trung Quốc.
Lý Khắc Cường.
Chuyến thăm được kỳ vọng giúp tăng cường.
Trao đổi chiến lược, làm sâu sắc hợp tác thực chất.
Thúc đẩy quan hệ hai nước.
Các nội dung trọng tâm được thảo luận.
Tại các cuộc gặp với các nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Của bà Suu Kyi gồm tiến trình hòa bình.
Của Myanmar, dự án đập thủy điện.
Mỹ Son có đầu tư của Trung Quốc.
Đã bị đình chỉ từ năm hai nghìn mười.
Cũng như việc tăng cường thương mại.
Và đầu tư giữa hai nước.
Các nhà phân tích nhận định.
Chuyến thăm Trung Quốc của bà San Suu Kyi.
Trước thềm hội nghị hòa bình liên bang.
Mang nhiều ý nghĩa bởi sự ủng hộ của Bắc Kinh.
Sẽ đóng vai trò quan trọng.
Cho thành công của hội nghị này.
Các nhà chức trách Colombia tuyên bố.
Việc bắt đầu mở lại cửa khẩu biên giới.
Với Venezuela đã diễn ra bình thường.
Và an toàn sau một năm đóng cửa.
Bộ trưởng Ngoại giao Colombia cho biết.
Trung bình mỗi giờ có khoảng 2.000 người Venezuela.
Sang lãnh thổ nước này.
Để mua thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc giao thương.
Và qua lại giữa người dân hai nước.
Chính phủ Colombia và Venezuela.
Đã cấp thẻ căn cước đặc biệt.
Cho các công dân sống dọc đường biên.
Dài hơn 2.200 km.
Tổng thống Colombia.
Juan Manuel Santos và người đồng cấp Venezuela.
Nicolas Maduro đã thống nhất mở cửa.
Lại đường biên giới bị đóng cửa.
từ tháng tám năm hai nghìn mười năm
Khi Caracas ban bố tình trạng khẩn cấp.
Chống nạn buôn bán tài nguyên.
đặc biệt là xăng dầu sang Colombia.
Cũng như sự thâm nhập của các nhóm tội phạm.
Bán vũ trang cực hữu từ nước láng giềng.
Khiến cho tình trạng mất an ninh.
Gia tăng tại vùng biên giới.
Trở lại với bê bối gian lận khí thải.
Của tập đoàn sản xuất xe hơi Đức Volkswagen.
Bộ Tư pháp Mỹ và đại diện Volkswagen.
Đang tiến hành các cuộc thương lượng.
Về một thỏa thuận tài chính.
Với các khoản nộp phạt có thể lên tới.
1,2 tỷ đô la Mỹ.
Dù Bộ Tư pháp Mỹ chưa đưa ra cáo buộc.
Cụ thể đối với Volkswagen.
Song hãng này thừa nhận.
Đang tiến hành các cuộc thương lượng.
Với giới chức bang và liên bang Mỹ.
Để giải quyết.
Cuối tháng 6 vừa qua.
Volkswagen đã đồng ý trả 15,3 tỷ đô la.
Để dàn xếp các vụ kiện tụng dân sự liên quan.
Hành vi gian lận khí thải.
Đối với dòng xe động cơ diesel.
đang được tiêu thụ ở Mỹ và nhiều nước châu Âu.
Theo thỏa thuận, hãng sẽ dành 2,7 tỷ đô la.
Để nộp phạt cho các cơ quan môi trường.
Mỹ trong thời gian 3 năm.
Hai tỷ đô la đầu tư cho công nghệ.
Khí thải sạch trong 10 năm tới.
Bên cạnh đó, Volkswagen cũng sẽ dành.
Khoảng 400 triệu đô la.
Để bồi thường cho các bang ở Mỹ.
Triều Tiên đang tổ chức một sự kiện triển lãm công nghệ.
Tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Trong đó tập trung vào mảng nhiên liệu mới cũng.
Là sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Dành cho người dân nước này.
Cuộc triển lãm được tổ chức tại hội trường.
Khu liên hợp khoa học kỹ thuật.
Ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Với sự đóng góp của các sản phẩm.
Đến từ nhiều đơn vị uy tín.
ba trăm bảy mươi là con số ấn tượng
Với các sản phẩm xuất hiện tại triển lãm này.
Hầu hết các sản phẩm đều nhằm đáp ứng.
Nhu cầu tiết kiệm năng lượng, an toàn, hiệu quả.
Và không độc hại.
Chúng tôi trưng bày bếp sưởi.
Và nhiên liệu máy bay.
Phản lực hóa lỏng mới với công nghệ tiên tiến.
Nhiên liệu này là chất lỏng trong suốt.
Và tương tự khí propan tự nhiên.
Đó là nhiên liệu an toàn cho con người.
Vì nó không gây nổ.
Và không độc hại.
Triển lãm công nghệ Bình Nhưỡng.
Sẽ kết thúc vào ngày 23 tháng 8. Và những.